Thưa quý vị, chiều ngày 8 tháng 6, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh ông Nguyễn Văn Nên.
Cùng với ban giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh và đại diện các ban ngành.
Đã đến thăm hỏi động viên chiến sĩ công an bị nhiễm Covid-19.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tại tuyến đầu chống dịch trên địa bàn.
Theo các bác sĩ điều trị cho chiến sĩ công an, tức bệnh nhân 8944 không giống như những đợt dịch trước.
Ở đợt dịch này, bệnh diễn tiến rất nhanh, bệnh nhân nhiễm Covid-19 đã được 7 ngày.
Tại thời điểm tiếp nhận, bệnh nhân đã hoàn toàn lệ thuộc vào máy thở và ecmo.
Về huyết áp vẫn phải duy trì thuốc vận mạch và thận bị tổn thương đang được lọc máu.
Tại buổi thăm hỏi làm việc, Bí thư Thành ủy Tp hcm hoan nghênh tinh thần trách nhiệm.
Của đội ngũ y tế tuyến đầu chống dịch, thăm hỏi động viên gia đình đồng chí trung tá công an.
Đang công tác tại Công an quận Tân Phú, tp hcm, đồng thời gửi gắm niềm tin và hy vọng.
Đến đội ngũ y bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy.
Bằng kinh nghiệm điều trị những ca nặng trước đây của các bác sĩ sẽ có thể giúp bệnh nhân vượt qua cơn hiểm nghèo.
Trước đó, chiến sĩ công an được Bệnh viện 30 Tháng 4 chuyển đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới vào ngày 6 tháng 6.
Với chẩn đoán dương tính với SARS-CoV-2, suy hô hấp.
Bệnh nhân đã được bác sĩ điều trị tích cực cho thở máy nhưng sức khỏe không cải thiện.
Tình trạng viêm phổi tiến triển nặng.